Ngày 30 tháng 3 tại American Club số 21 Hai Bà Trưng, Hiệp hội các doanh nghiệp thương mại Bỉ Luxembourg tại Việt Nam.
Belucham dưới sự hỗ trợ của Đại sứ quán Bỉ đã tổ chức lễ hội bia Bỉ lần thứ 5 tại Hà Nội.
Nét văn hóa bia Bỉ thể hiện ở sự đa dạng về chủng loại với khoảng hơn 1.500 loại bia.
Có thể nói Vương quốc Bỉ đứng hàng đầu thế giới với thương hiệu về bia.
Ngày 30 tháng 11 năm 2016, UNESCO đã công bố thêm 9 di sản văn hóa phi vật thể được công nhận.
Trong đó có bia Bỉ.
Trong hồ sơ của mình, Luxen nhấn mạnh bia chính là một nét văn hóa của các cộng đồng ở Bỉ nói riêng.
Và Vương quốc Bỉ nói chung, bia gắn liền với cuộc sống hàng ngày và có mặt trong từng lễ hội.